Bệnh tay chân miệng là bệnh truyền nhiễm rất phổ biến ở trẻ nhỏ.
Hiện nay, bệnh đang có xu hướng vào mùa.
Khi trẻ bị bệnh, bên cạnh việc dùng thuốc và chăm sóc trẻ theo đúng hướng dẫn của bác sĩ.
Các bậc cha mẹ có thể sử dụng một số loại lá dùng để tắm, giúp trẻ nhanh bình phục.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Dương, phụ trách khoa ung biếu Bệnh viện Tuệ Tĩnh.
Gợi ý ba loại lá sau có thể tắm cho trẻ bị bệnh tay chân miệng.
Loại lá đầu tiên là lá trà xanh.
Theo đông y, lá trà xanh tính hàn, có vị chát, đắng và hơi chua, không độc.
Vào tâm, can, tỳ, phế, thận, có tác dụng thanh nhiệt, giải độc, trừ phong thấp.
Làm bền mạch máu, sát khuẩn, làm lành những thương tổn.
Lá trà có tác dụng diệt khuẩn, tiêu viêm nên thường xuyên dùng nước chè xúc miệng.
Có tác dụng chữa nhiệt miệng hiệu quả.
Trong lá trà xanh, thành phần tanin chiếm nhiều, có tác dụng săn xe niêm mạc.
Khâu vết thương hở, nhanh mọc tổ chức hạt, do vậy rất thích hợp với bệnh tay chân miệng.
Cách sử dụng: lá trà xanh 300 g, rửa sạch, đun sôi với nước trong 5 phút.
Để nguội đến nhiệt độ thích hợp thì lấy ra để tắm cho trẻ.
Loại lá thứ hai là lá diếp cá.
Lá diếp cá có vị chua, mùi tanh, cay nhẹ, tính hàn, quy kinh can, phế.
Có tác dụng tán nhiệt, tiêu ung thủng, dùng chữa phế ung, dùng ngoài chữa ung thủng.
Trĩ và vết lở loét.
Nhân dân dùng cây diếp cá trong những trường hợp tụ máu như trong bệnh trĩ lòi dom.
Sắc uống nước với liều là 6 đến 12 gram, đồng thời sắc lấy nước xông hơi rồi rửa.
Nhiều người dùng phương pháp này đã thấy hiệu nghiệm.
Lá diếp cá tính mát, có khả năng kháng khuẩn, kháng viêm, tiêu sưng hiệu quả.
Mang lại tác dụng tốt đối với những bọng nước ở tay chân miệng.
Cách sử dụng: đun sôi một nắm lá diếp cá rồi pha loãng và tắm cho trẻ.
Loại lá thứ ba, lá kinh giới.
Kinh giới có vị cay, tính ẩm, quy kinh can, phế, tỳ.
Kinh giới có tác dụng khu phong tán hàn, là loại lá để ăn, tắm trị phong hàn, phong nhiệt rất tốt.
Alkaloid trong kinh giới có tính kháng viêm mạnh, sát trùng, tiêm viêm, trị chứng mẩn ngứa.
Ban trần, nhiễm độc ngoài da rất hiệu quả.
Cách dùng: lấy 100 g rau kinh giới tươi, đun với 5 đến 7 lít nước để tắm cho trẻ.
Lưu ý, cha mẹ cần chú ý dùng các loại lá sạch, không bị nhiễm hóa chất như thuốc trừ sâu. Khi dùng.
Cần rửa sạch và đun sôi kỹ rồi để nguội đến nhiệt độ ấm thì dùng để tắm cho trẻ.
Khi tắm, cần hết sức thận trọng, tắm nhẹ nhàng, tắm nhanh và kiêng gió.
Tuyệt đối không làm xây xước, làm vỡ các nốt phỏng sẽ gây nhiễm trùng cho trẻ.
Tắm xong lau khô người cho trẻ bằng khăn bông sạch.